Vào lúc khoảng 13 giờ chiều nay ngày 16 tháng 7, tại khu vực bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ cháy rừng.
Đám cháy lan nhanh và uy hiếp tới nhà dân và trụ sở của Trung tâm Cứu nạn Hàng hải.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố đã huy động 9 xe chữa cháy và hơn 100 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Thời tiết nắng nóng lại có gió thổi mạnh khiến đám cháy bùng phát dữ dội.
Sau gần 2 giờ, ngọn lửa đã hoàn toàn được khống chế.
Tuy không gây ra thiệt hại về người nhưng đám cháy đã thiêu rụi khoảng 7 hectare rừng cây bụi và bạch đàn.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.